Trong thời đại phát triển công nghệ hiện nay, trẻ em đang dần xa rời văn hóa đọc, thì việc xây dựng các hệ thống thư viện trường học, thư viện thông minh, mở rộng không gian đọc bằng nhiều hình thức khác nhau với các tài liệu phong phú, phù hợp, đa dạng sẽ giúp cho các em có thêm kiến thức về khoa học, tự nhiên xã hội, phát triển tư duy, hình thành thói quen đọc sách, góp phần hình thành nhân cách con người cho học sinh ngay từ khi còn trên ghế nhà trường.
Là một trong bốn trường học trên địa bàn tỉnh Vĩnh Phúc được hỗ trợ từ dự án Cảm ơn thư viện nhỏ, các thầy cô giáo và học sinh trường Trung học phổ thông Phạm Công Bình, huyện Yên Lạc tỏ ra rất hào hứng và thích thú với mô hình thư viện thông minh này.
Với việc để học sinh có thể tự chọn đầu sách mình yêu thích, mô hình của dự án là một trong những cách làm hay để truyền ngọn lửa yêu sách đến với học sinh.
Em thấy rất là sung sướng.
Vì trường mình rất là may mắn khi mà được Hàn Quốc tài trợ và làm một thư viện rộng rãi và khang trang như thế này.
Từ cái không gian, nó cũng là một không gian mở.
Học sinh có thể đọc sách với nhiều tư thế khác nhau.
Và cái cách bài trí của thư viện cũng rất là mới mẻ so với lại cái thư viện truyền thống.
Thư viện truyền thống trước đây hầu như là chỉ có mỗi là để kho để chứa sách và có bàn ghế cho học sinh đọc thôi.
Nhưng với cái dự án này thì thư viện được trang trí rất là đẹp.
Từ những cái giá sách với những hình thù khác nhau và cách bài trí sách ở trong giá sách cũng khác so với trước.
Và từ cái không gian mở này cũng khiến cho học sinh cảm thấy yêu thích thư viện hơn và muốn được lên thư viện hơn.
Án Cảm ơn thư viện nhỏ được hỗ trợ bởi Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch Hàn Quốc.
Thông qua nguồn vốn ODA trên lĩnh vực văn hóa giáo dục.
Hiện nay dự án đã hỗ trợ thực hiện xây dựng và tu sửa 4 thư viện tại 4 trường.
Điểm khác biệt và sức hút của mô hình thư viện này chính là không gian.
Các em học sinh được đọc sách trong một không gian mở, không ràng buộc các em vào bất cứ một quy củ nào.
Tại đây các em tự do nằm ngồi đọc sách, được tự do lựa chọn thể loại sách phù hợp với sở thích và niềm đam mê của mình.
Các em đến đây thực sự là vừa được nâng cao tri thức, nâng cao sự hiểu biết.
Nhưng các em còn được thư giãn vì bên cạnh cái việc đọc sách báo và các cái tạp chí thì các em còn được xem phim.
Ở đây có những cái đĩa phim như là phim hoạt hình, là phim tài liệu hoặc là những cái chương trình hòa nhạc.
Hoặc là có cả những cái chương trình học tiếng Anh, tức là nó rất là phong phú về các cái nội dung khi các em đến thư viện.
Với mô hình này, các em còn được tiếp cận với nhiều loại sách như lịch sử, văn hóa nhân loại, giải trí.
Giúp các em hình thành thói quen đọc sách, nâng cao kiến thức và kỹ năng cho bản thân.